Lo cho tính mạng các em nhỏ đến trường trên những con thuyền nan tròng trành.
Hơn 2 năm nay, người đàn ông dân tộc Dao Lý Văn Thiểu ở thôn Ngòi Di, xã Yên Thành, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Đã tình nguyện làm người lái đò, đưa đón 25 em học sinh dân tộc bán chú, trung học cơ sở xã Yên Thành tới trường.
Mà không đòi hỏi bất cứ điều gì từ cha mẹ các em.
Đã hơn 2 năm nay, người đàn ông 42 tuổi dân tộc Dao này vẫn cứ miệt mài cần mẫn.
Lái con thuyền vượt chặng đường hơn 10 km mặt nước hồ thác để đưa đón những đứa trẻ nghèo tới lớp.
Mà không đòi hỏi bất kỳ một khoản tiền công nào.
Cứ mỗi tuần hai buổi, dù trời mưa hay nắng, mùa đông cũng như mùa hè.
Anh âm thầm lặng lẽ với công việc lái thuyền, đưa các em nhỏ vượt con nước để đi tìm cái chữ.
Các cháu cũng là gia đình nghèo và khó khăn. Suy nghĩ của tôi là tôi giúp được cái gì thì tôi giúp.
Dù bản thân bị trái nắng trở trời.
Hay gia đình có việc bận biệu đến đâu, anh Thiểu cũng phải gác lại để đưa đón các em đúng giờ.
Với anh, mỗi lần lái thuyền rời bến là một lần trở cả niềm tin, khát vọng.
Tìm kiếm tri thức của những đứa trẻ quê nghèo.
Vì vậy chưa bao giờ anh bỏ bến, bỏ thuyền, bỏ những đứa trẻ bơ vơ đứng đợi.
Anh chỉ yên tâm trở về nhà khi tất cả 25 đứa trẻ đã an toàn về với cha mẹ, thầy cô.
Hay trời nắng thì chú đón đúng giờ và chúng em không cần phải đi học muộn.
Từ ngày có anh Thiểu lái thuyền đưa đón các em học sinh đến trường.
Các bậc phụ huynh không còn phải thấp thỏm lo âu về sự an toàn của con em mình khi đi học.
Các thầy cô giáo thì vui mừng hơn vì học sinh đến lớp đều.
Cần mẫn làm người lái thuyền thiện nguyện.
Hơn 2 năm qua, anh Lý Văn Thiểu vẫn miệt mài đưa đón những đứa trẻ nghèo đến lớp.
Những chuyến đò an toàn, trở ấp tình nghĩa sẽ là động lực to lớn.
Để chấp cánh cho ước mơ của những đứa trẻ vùng quê Hồ Thác Bà bay.